Đại hội thi đua quyết thắng toàn quân lần thứ 10 đã diễn ra vào sáng nay ngày 23 tháng 6 tại Hà Nội.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương đã dự và chỉ đạo đại hội.
Cùng dự có Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Đại tướng Lương Cường, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị, Chủ tịch Hội đồng thi đua khen thưởng Bộ Quốc phòng.
Đồng chí Nguyễn Phú Trọng, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước, Bí thư Quân ủy Trung ương.
Thống lĩnh các lực lượng vũ trang nhân dân Việt Nam đã gửi lãng hoa chúc mừng.
5 năm qua, dưới sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng.
Công tác thi đua khen thưởng và phong trào thi đua quyết thắng toàn quân đã đạt được những kết quả quan trọng.
Lập nhiều thành tích xuất sắc, trở thành động lực to lớn cổ vũ cán bộ, chiến sĩ, công nhân viên chức quốc phòng.
Người lao động vượt qua khó khăn gian khổ, vươn lên hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Toàn quân đã quán triệt, triển khai thực hiện nghiêm túc, hiệu quả các phong trào thi đua.
Cuộc vận động do Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc phát động, tập trung thực hiện tốt ba khâu đột phá.
Theo nghị quyết Đại hội Đảng bộ Quân đội lần thứ 10, tổ chức tốt các hoạt động thi đua trọng điểm.
Và Đại hội thi đua quyết thắng ở cả ba cấp, đặc biệt là ở cấp trực thuộc Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng.
Chủ động nhạy bén, xung kích, đi đầu trong bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái.
Làm thất bại âm mưu, thủ đoạn chống phá của các thế lực thù địch.
Đại hội xác định chủ đề của phong trào thi đua quyết thắng giai đoạn 2020-2025 là dân chủ, đoàn kết, trí tuệ, kỷ cương, nêu gương, quyết thắng.
Trong đó tập trung tổ chức tốt việc học tập, quán triệt, cụ thể hóa và triển khai thực hiện có hiệu quả các nghị quyết, chỉ thị, kết luận của Trung ương và Quân ủy Trung ương.
Nhất là nghị quyết Đại hội 13 của Đảng, nghị quyết Đại hội Đảng bộ Quân đội lần thứ 11, tiếp tục đẩy mạnh thực hiện có hiệu quả cuộc vận động phát huy truyền thống.
Cống hiến tài năng, xứng danh bộ đội Cụ Hồ thời kỳ mới, gắn với đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Với nhiều mô hình sáng tạo, phù hợp, giữ vững và phát huy phẩm chất tốt đẹp bộ đội Cụ Hồ trong thời kỳ mới.